Cùng với việc tham dự tuần lễ cấp cao APEC 2017, lãnh đạo nhiều nền kinh tế cũng sẽ có chuyến thăm chính thức cấp nhà nước tới Việt Nam.
Trong đó, các quan chức Trung Quốc cho biết chuyến thăm của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tới Việt Nam là chuyến công du nước ngoài đầu tiên của nhà lãnh đạo Trung Quốc.
Kể từ sau Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 19 của Đảng Cộng sản Trung Quốc, qua đó sẽ góp phần tăng cường hợp tác trong khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Theo Thứ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Lý Bảo Đông, sự hiện diện của Chủ tịch Trung Quốc tại hội nghị cấp cao APEC tại thành phố Đà Nẵng cho thấy sự coi trọng rất lớn của Trung Quốc đối với hợp tác trong khu vực.
Bên cạnh đó, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cũng sẽ phát biểu tại Hội nghị thượng đỉnh doanh nghiệp APEC, tham dự đối thoại cấp cao không chính thức giữa APEC và ASEAN.
Và gặp gỡ các nhà lãnh đạo của những nền kinh tế APEC khác.
Với vai trò là một thành viên quan trọng của đại gia đình APEC, Trung Quốc kiên định ủng hộ Việt Nam tổ chức thành công hội nghị lần này.
Đồng thời hy vọng APEC 2017 tại thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục đi theo xu hướng cởi mở và phát triển chung trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Khai thác những động lực tăng trưởng mới trong khu vực, tăng cường kết nối và đưa ra quan điểm mới về hợp tác trong tương lai.